Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Kon Tum cho biết đang tiếp tục điều tra điểm chứa gỗ lậu vừa được phát hiện tại mỏ khai thác cát sỏi trên sông Đắc Sơ Pi ở xã Đắc Sơ Pi, huyện Đắc Hà.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Con Tum phát hiện trong bãi chứa cát của điểm mỏ khai thác cát sỏi trên đông Đắc Sơ Pi, đoạn qua thôn 7, xã Đắc Pơ Si có gỗ lậu.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện hàng chục lóng gỗ được cất giấu dưới lớp cát. Gỗ lậu được lâm tặc cất giấu ở nhiều điểm khác nhau.
Với bốn hộp gỗ đường kính khoảng 80 cm được xẻ thành hộp, lâm tặc giấu sát chân tường. Có 6 cây gỗ tròn được nhận định là trục vớt dưới sông.
Cây dài nhất gần 30 mét, ngoài ra còn có 11 lóng gỗ tròn được cất giấu ở những điểm khác.
Trong số gỗ bị phát hiện, một số đã ngâm lâu ngày dưới nước, một số khác có dấu hiệu mới khai thác từ rừng.
Riêng 11 lóng gỗ vừa khai thác, Lâm đặt để lộ thiên nhưng ở dưới khe trong bãi tập kết nên từ ngoài nhìn vào rất khó phát hiện.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Lào Cai phối hợp với các cơ quan chức năng tiến hành tiêu hủy hơn 1,5 tấn tài lợn không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trước đó vào khoảng 23 h ngày 28 tháng 2, tổ công tác đồn biên phòng A Mú Xung phối hợp với công an xã A Mú Xung.
Đã phát hiện hai đối tượng đang có hành vi tập kết hàng hóa ra bờ suối biên giới.
Khi phát hiện lực lượng chức năng, các đối tượng đã bỏ chạy.
Tổ công tác tiến hành lập biên bản và kiểm tra toàn bộ số hàng mà các đối tượng bỏ lại.
Gồm 83 bao tải màu đen, bên trong có chứa hai thùng cắt tông đựng thực phẩm là tai lợn đông lạnh, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Toàn bộ số hàng trên có giá trị khoảng 83 triệu đồng.
Sau khi các cơ quan chức năng thẩm định và xác định tình trạng tăng vật là tai lợn.
Đang trong giai đoạn phân hủy, không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm và đề nghị tiêu hủy ngay.
Đem vàng giả đi cầm cố nhưng bị chủ cửa hàng phát hiện.
Lê Thị Ngọc Huyền, chú huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Tống đạt các quy định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, khoảng 9 giờ 30 phút ngày 18 tháng 2, Lê Thị Ngọc Huyền điều khiển xe máy vào tiệm vàng Ngọc Dũng.
Để cầm cố hai sợi dây kim loại màu vàng với giá 48 triệu đồng.
Trong lúc đếm tiền để giao cho Huyền thì bà Đoàn Thị Hiền, chủ tiệm vàng, thấy nghi vấn nên đem hai sợi dây trên đưa cho chồng kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện hai sợi dây trên là vàng giả.
Tại cơ quan công an, Huyền khai nhận hai sợi dây được một người đàn ông mới quen đưa đi cầm giúp.
Nếu thành công thì sẽ được trả công là 5 triệu đồng.
Thưa quý vị, vay tiền ngân hàng để trang trải cuộc sống, vay tiền để làm ăn.
Thế nhưng để đủ điều kiện vay thì khách hàng phải mua một gói bảo hiểm nhân thọ.
Trị giá hàng chục triệu đồng.
Câu chuyện tưởng như hết sức vô lý này lại diễn ra trong một thời gian dài, khiến nhiều người không khỏi bức xúc.
Và với những người dân lao động có mức thu nhập thấp thì vay tiền ngân hàng đã khổ.
Giờ lại phải gồng thêm một khoản tiền bảo hiểm để đủ điều kiện vay lại càng trở nên khó khăn hơn.
Ghi nhận sau của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân. Trong vai trò là một khách hàng có nhu cầu mua nhà trả góp, phóng viên đã liên hệ với ngân hàng để được hướng dẫn làm thủ tục vay và câu chuyện phải mua bảo hiểm nhân thọ mới đủ điều kiện làm hồ sơ vay vốn cũng dần được hé lộ. Anh là đóng trước 30% còn vay là 70%. Dạ vâng, thì anh chọn cái gói hỗ trợ lãi suất của chủ đầu tư đúng không anh? À, nhưng mà anh bảo là anh có phải mua cái bảo hiểm gói vay hay là gì không nhỉ? À, thực ra là sẽ để chứng minh tài chính ấy thì nó sẽ có cái bảo hiểm nhân thọ ấy anh. À, bảo hiểm nhân thọ. Dạ. Thì em sẽ cố gắng để em xem kiểm tra hồ sơ của mình ấy thì để em tư vấn thêm ấy. Nhưng mà thường là cái gói bảo hiểm nhân thọ này anh em mua thì nó với giá tầm bao nhiêu nhỉ? Để em xem cái mức thấp nhất cho anh nhá. Ừ, em thì nhìn luôn cho anh em xem là thấp nhất là bao nhiêu. Nó rơi khoảng tầm 15 triệu ạ. Nhưng mà đây là của bảo hiểm của bên công.
trong vai trò là một khách hàng có nhu cầu mua nhà trả góp

và câu chuyện phải mua bảo hiểm

Tuệ nhân tạo với nhân sự marketing trong tương lai gần hay không? Thưa quý vị, với mong muốn nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước.
Phục vụ người dân và doanh nghiệp tốt hơn.
Thành phố Hồ Chí Minh đang nghiên cứu các giải pháp ứng dụng trí tuệ nhân tạo.
ChatGPT trong các dịch vụ công trực tuyến.
Được kỳ vọng là công cụ đắc lực hỗ trợ quản lý nhà nước.
Song cũng có không ít thách thức, nhất là các giải pháp về bảo mật.
An toàn thông tin quản lý dữ liệu của các cơ quan tổ chức khi sử dụng ChatGPT.
Những thông tin ngay sau đây cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Tại tọa đàm ứng dụng Chat GPT trong quản lý nhà nước.
Các hoạt động phục vụ người dân và doanh nghiệp.
Cơ hội và thách thức do Sở Thông tin và Truyền thông.
Sở Khoa học và Công nghệ, Đại học Quốc gia Tp hcm và Thành đoàn Tp hcm tổ chức.
Đồng chí Dương Anh Đức, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Tp Hcm.
Đã giao các sở ngành nghiên cứu để khai thác công cụ ChatGPT sớm và hiệu quả.
Trước mắt là ở lĩnh vực hành chính công.
Không chỉ với ChatGPT mà nói chung với tất cả những cái cơ hội mới.
Chúng ta cần phải nhanh nhạy nắm bắt nhưng mà phải sáng suốt, tỉnh táo.
Không có chạy theo một cách mù quáng, nhưng mà đừng có cái tư tưởng là.
Thấy mới thì là mình phản ứng tiêu cực, không tiếp nhận nó.
Bởi vì thời đại ngày nay là thời đại của những thay đổi.
Thời đại của những sáng tạo.
Chúng ta mà chậm, chúng ta không chấp nhận sự thay đổi.
Chắc chắn chúng ta sẽ bị lạc hậu, bị tụt hậu.
Và như vậy thì thành phố sẽ mất đi những cái cơ hội để phát triển.
Sứ mệnh của Thành phố Hồ Chí Minh là phải là một cái đơn vị.
Một cái địa phương phải giữ được cái vai trò là đầu tàu đặc biệt.
Là trong những cái sáng tạo đổi mới để mà có thể phục vụ cho người dân.
Để tạo cái môi trường sống tốt hơn.
Theo Sở Thông tin và Truyền thông tp hcm.
Qua khảo sát 1.000 doanh nghiệp, có khoảng 48% số công ty đã ứng dụng.
ChatGPT vào công việc và đang dần thay thế nhân sự.
Ở một số vị trí nhất định.
Tuy nhiên, ChatGPT cũng đặt ra những thách thức tiềm ẩn.
Trong quản lý nhà nước về tính minh bạch, chính xác, an toàn thông tin.
Các tranh chấp xung đột có liên quan. Chúng ta cần phải có cái cơ chế để chúng ta.
Trước khi đưa vào đó là việc chúng ta không đưa các cái dữ liệu mà nhạy cảm hoặc là những dữ liệu mật trong cái quá trình chúng ta sử dụng công cụ ChatGPT để thực hiện như là một trợ lý. Ngoài ra thì các cái kết quả đầu ra chúng ta cũng phải có một cơ chế hoặc là cũng bằng trí tuệ nhân tạo, hoặc là trong giai đoạn đầu là dùng con người để chúng ta kiểm soát chắc chắn rằng các nguồn gốc và các cái thông tin đưa ra một cách chính xác. Chúng tôi nhận thấy rằng là cần phải nâng cao nhận thức.
Tìm hiểu sâu hơn về ChatGPT để tìm cách là khai thác những cái lợi thế.
Của ChatGPT trong quản lý nhà nước nhằm mục đích là nâng cao.
Cái hiệu suất công việc của công chức của thành phố.
Và từ đó là phục vụ cho người dân và doanh nghiệp tốt hơn.
Theo đó, thành phố đặt hàng các giải pháp ứng dụng ChatGPT.
Trong các dịch vụ công trực tuyến, trả lời tiến độ thực hiện cho người dân.
Ứng dụng ChatGPT vào tổng đài 1022 nhằm ghi nhận ý kiến.
và trả lời kỹ thuật về công việc của thành phố
Các ứng dụng ChatGPT trong hỗ trợ lãnh đạo bằng các giải pháp.
Nghiên cứu xây dựng hệ thống trợ lý ảo, đăng ký và kiểm tra lịch làm việc.
Tóm tắt hồ sơ tài liệu.
Trước nhất là phải tìm hiểu của nó và coi cái khả năng nó là như thế nào.
Và cái hạn chế như thế nào? Vì chúng ta biết là ChatGPT nó vẫn có.
Những cái sai sót của nó. Vì vậy cái người sử dụng bắt buộc là phải tìm hiểu.
Là có thể làm được cái gì, không làm gì.
Và có một cái hạn chế thứ hai của hiện nay ChatGPT là nó chỉ cập nhật.
Dữ liệu đến cuối năm 2021. Do đó nếu về những cái vấn đề.
Liên quan đến số liệu sau đó thì nó trả lời chưa được.
Và ngoài ra có những cái đặc thù của Việt Nam mình nó không trả lời được.
Ví dụ liên quan vấn đề về văn hóa, về lịch sử, về ngôn ngữ chẳng hạn.
Do đó hiện nay là triển khai đại trà thì chưa, nhưng hiện nay đang tìm hiểu.
Nó để coi nó làm được cái gì và từ đó dần dần từ đó ứng dụng.
Vô từng một công đoạn một.
Đối với lĩnh vực giáo dục, Thành phố Hồ Chí Minh đặt hàng ứng dụng ChatGPT.
Làm trợ lý ảo học tập phục vụ cho giảng viên, giáo viên, học sinh.
Đồng thời nghiên cứu cơ chế bảo mật, quản lý dữ liệu trong việc sử dụng.
Ứng dụng ChatGPT.
Các cơ quan quản lý nhà nước thì cũng mong muốn tìm cách để ứng dụng cái.
Chat GPT hay nói chính xác hơn là Chat GPT là những cái biến thể của nó nữa.
Để chúng ta làm sao đưa vào sớm nhất, hiệu quả nhất để phục vụ cho.
Việc hoàn thiện, cải thiện cái chất lượng của bộ máy phục vụ người dân.
Cái đó là mục tiêu cao nhất.
Chúng ta đặt hàng, chúng ta làm sao tiếp nhận lại được những sản phẩm.
Chúng ta làm sao quán triệt được đấy tinh thần, chúng ta có thể cung cấp.
Thêm kiến thức để cho mọi người có thể khai thác cái công cụ này.
Ngày một hiệu quả hơn.
Tôi nghĩ như vậy là sẽ thành công.
ChatGPT ra mắt từ ngày 30 tháng 11 năm 2022 được đánh giá là AI thông minh nhất.
Và có thể thực hiện đa dạng nhiệm vụ tra cứu, viết văn, lập trình.
Chỉ bằng một đoạn mô tả hoặc câu lệnh ngắn, khả năng tiếp nối câu chuyện.
Trong đoạn hội thoại và giao diện dễ dùng với đa số người dùng phổ thông.
trashcbt ra mắt từ ngày ba mươi tháng mười một năm hai nghìn hai mươi hai được đánh giá là ai thông minh nhất